Sau thời gian dài nỗ lực đúc móng dựng cột và đặc biệt là sự nỗ lực của địa phương trong bàn giao hành lang tuyến.
Hôm ngày 22 tháng 5, nhà thầu đã thực hiện triển khai kéo dây dẫn đường dây 500 kV mạch 3, nhà máy cung đoạn nhiệt điện Nam Định 1 Thanh Hóa.
Dự kiến sẽ hoàn thành kéo dây và đóng điện vào trước ngày 30 tháng 6.
Đây là vị trí 36, 37, 38 của dự án đường dây 500 kV, nhà máy nhiệt điện Nam Định 1 Thanh Hóa thuộc địa bàn Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đã hoàn thành dựng cột và đang bắt đầu tiến hành kéo dây.
Với tổng chiều dài 720 mét, nhà thầu cho biết sẽ phấn đấu hoàn thành trong vòng 7 ngày.
Trên tinh thần là nhà thầu cũng tập trung mọi nguồn lực để làm sao mà triển khai đồng loạt những cái khối lượng công việc tiếp theo.
Để đảm bảo được tiến độ về đích như đúng chỉ đạo của Thủ tướng cũng như là chủ đầu tư.
Tỉnh Ninh Bình là cái tỉnh đầu tiên bàn giao toàn bộ 100% vị trí móng và hiện nay hành lang cũng đã bàn giao chúng tôi 100% cái hành lang móng.
Còn đối với huyện Nam Định, tỉnh Nam Định thì có hai huyện Hải Hậu và Nghĩa Hưng, dự kiến là trong tuần sau cũng sẽ bàn giao xong.
Những khoảng néo kéo dây đầu tiên này của dự án đường dây 500 kV nhà máy nhiệt điện Nam Định 1 Thanh Hóa.
Sẽ là điểm mở đầu để thực hiện kéo đồng loạt trên toàn tuyến đường dây 500 kV mạch 3.
Và phấn đấu hướng đến hoàn thành công tác kéo dây và đóng điện vào cuối tháng 6 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Hiện nay thì về móng thì đã hoàn thành 98%, về dựng cột thì đã hoàn thành 87% và hôm nay kéo dây ở khoảng đầu tiên.
Thì theo cái kế hoạch thì từ nay cho đến phấn đấu cho đến cuối tháng 6 thì sẽ hoàn tất công tác kéo dây trên toàn tuyến.
Và đóng điện theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng.
Báo cáo của Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia cho biết, tính đến 12 giờ ngày 12 tháng 5.
Toàn tuyến đường dây 500 kV mạch 3 từ Quảng Trạch, Quảng Bình đến phố nối Hưng Yên đã hoàn thành 98% vị trí móng cột.
Và hoàn thành 87% về dựng cột.
Trong đó đoạn tuyến nhà máy nhiệt điện Nam Định 1 Thanh Hóa đang nỗ lực để trong tháng 5 năm hai nghìn.
Sẽ dựng xong toàn bộ cột và giữa tháng 6 sẽ hoàn thành kéo dây.